Thời gian gần đây, trên tuyến tỉnh lộ 624 đoạn qua địa bàn thôn Đại An Đông 2, xã Hành Thuận, huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi ngày càng xuống cấp nghiêm trọng.
Đường xuống cấp đã tạo ra những bẫy hiểm họa giăng trên đường, đe dọa trực tiếp đến người tham gia giao thông.
Trên đoạn đường dài khoảng vài chục mét, nham nhở những ổ voi, ổ gà.
Các phương tiện tham gia giao thông khi đi qua đây đều phải tìm cách né tránh nhau và đã có không ít những trường hợp bị tai nạn từ những hồ nước sâu này. Tôi là dân ở đây thì qua lại con đường này.
Rất là gặp nhiều khó khăn bởi vì né tránh khi ổ gà đó, bởi vì người ta đi nó hai chiều mà dân ở đây hai bên đường là người ta có quẹo qua nhà họ, cho nên là nhiều lúc gây ra những tai nạn té ngã là liên tục, hầu như là ngày đêm nào cũng có tai nạn xảy ra khi trời mà mưa nước nó dâng cao lên. Theo phản ánh của người dân thì đoạn đường này.
Nhiều lần thấy có công nhân đến sửa chữa, khắc phục bằng cách đổ đất đá san lấp, nhưng cũng chỉ được một thời gian ngắn thì đâu lại vào đấy.

Là tuyến đường huyết mạch nối thành phố Quảng Ngãi và các huyện đồng bằng với các huyện miền núi phía Tây của tỉnh Quảng Ngãi. Hàng ngày.
Mật độ người và các phương tiện lưu thông trên tuyến tỉnh lộ 624 đoạn qua địa bàn huyện Nghĩa Hành rất lớn.
Nhưng hiện tại có nhiều đoạn đã bị xuống cấp nghiêm trọng, gây trở ngại cho việc đi lại.
Vận chuyển hàng hóa nông lâm sản của người dân và chứa đựng nguy cơ tiềm ẩn dẫn đến các vụ tai nạn giao thông.
Nay cái tuyến này rất là bức xúc đối với người dân.
Riêng đối với lãnh đạo thì tại nhiều lần tiếp xúc cử tri của đại biểu Hội đồng nhân dân tỉnh và huyện thì nhân dân và kể cả lãnh đạo chúng tôi cũng phản ánh này rất là nhiều, nhưng mà đại biểu cũng có ghi nhận nhưng mà cũng chưa giải quyết được. Cũng rất là mong lãnh đạo của tỉnh cần quan tâm để kịp thời sửa chữa cái đoạn đường này để cho dân đi nó đảm.
Người dân nâng cao ý thức chấp hành các quy định về an toàn giao thông.
Nhưng đường giao thông thì lại hư hỏng.
Chậm khắc phục như thế này thì rất khó để giảm tai nạn giao thông.